Thưa quý vị, từ kết quả khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Đã làm cho ba người tử nạn, 8 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố và bắt tạm giam.
Người lái xe tải tông vào đuôi xe khách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh tạm giam về tội vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ đối với Đỗ Tiến Điệp sinh năm 1994.
Trú ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bị can này là người lái xe ô tô tải tông vào đuôi xe khách đã gây ra vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng vào đêm ngày 11 tháng 7 tại địa phận thôn Tân Phước Trung, xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh.